Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương vừa tổ chức hội nghị đối thoại giữa lãnh đạo tỉnh với cộng đồng các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Tham gia đối thoại có lãnh đạo tỉnh, các sở ngành chức năng, lãnh đạo các huyện, thành phố và đại diện các doanh nghiệp.
Lãnh đạo tỉnh Hải Dương yêu cầu các sở ban ngành các địa phương cần làm tốt một số nhiệm vụ sau.
Các sở ban ngành nói phải đi đôi với làm.
Mỗi tháng, người đứng đầu các sở ngành địa phương dành từ 3 đến 5 ngày để tìm hiểu cộng đồng doanh nghiệp đang gặp khó khăn vướng mắc gì, qua đó có giải pháp cụ thể tháo gỡ kịp thời.
Bí thư, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp cùng vào cuộc để hỗ trợ doanh nghiệp cùng phát triển.
Các hội, hiệp hội đại diện cho cộng đồng doanh nghiệp gửi báo cáo hàng tháng hoặc hàng quý cho lãnh đạo tỉnh.
Lãnh đạo tỉnh sẽ trực tiếp nắm bắt và xử lý tất cả kiến nghị của doanh nghiệp đã nêu.